Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 9 tháng 11, thủ đô Hà Nội ghi nhận 222 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 105 ca ở cộng đồng. Đây là mức ghi nhận số ca dương tính SARS-CoV-2 cao nhất trong.
Chu kỳ 24 giờ ở Hà Nội kể từ khi dịch bùng phát. Và từ đó đến nay thì những kỷ lục buồn liên tục được.
Thiết lập buộc chính quyền thành phố phải đưa ra các giải pháp để ứng phó với tình hình mới.
Và một trong những giải pháp đang được tính tới đó là việc triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Mô hình này thì cũng đã được nhiều địa phương thí điểm triển khai khá hiệu quả. Thông tin này nhanh chóng.
Đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng, người thì đồng tình, người thì phản đối.
Và cả những đề xuất đã được đưa ra trên nhiều diễn đàn mạng xã hội. Cụ thể như thế nào thì xin mời.
Quý vị cùng theo dõi trong cư dân mạng ngay sau đây.
Triển khai ngay thí điểm cách ly F1 tại nhà, điều trị F0 thể nhẹ và không triệu chứng tại.
Đây là thông tin được ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội đưa ra mới đây trước diễn biến.
Phức tạp của tình hình dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội trong những ngày vừa qua. Thông tin này nhận.
Được sự quan tâm rất lớn của cộng đồng mạng và người dân thủ đô.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành khác đã áp dụng cách ly F1 tại nhà. Hà Nội cũng nên.
Triển khai luôn để tránh áp lực cho hệ thống y tế. Tôi ủng hộ biện pháp này và ngay từ khi dịch.
Bùng phát đợt tháng 4, tôi đã đề nghị cho cách ly F1 tại nhà, F0 tập trung tại địa.
Phương để giảm tải cho tuyến trên và tránh lây chéo. Tôi nghĩ cứ lấy kinh nghiệm ở các tỉnh thành.
Khác đã triển khai rồi áp dụng cách ly tại nhà cho hiệu quả. Trong điều kiện mới đã tiêm chủng.
Đầy đủ thì việc cách ly tập trung những F0, F1 đủ điều kiện là việc làm rất sai lầm, tốn kém.
Ngân sách và gây lây nhiễm chéo. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế.
Dự phòng, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng cho rằng.
cần phải tránh lây chéo
Cần triển khai luôn, không cần phải triển khai từng bước vì thực tế nhiều tỉnh thành có dịch.
Đã áp dụng phương án cách ly tại nhà trước đó. Vì vậy, ông cho rằng cứ đủ điều kiện theo quy định.
Của Bộ Y tế là áp dụng cách ly tại nhà luôn, không cần triển khai từng bước. Đồng tình với quan điểm.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, đông đảo cư dân mạng cho rằng việc áp dụng cách ly F1.
Tại nhà cần triển khai ngay. Không ít cư dân mạng cho rằng việc cách ly F1 tại nhà sẽ đỡ tốn.
Kém hơn rất nhiều, tránh lãng phí, giúp tiết kiệm kinh phí cho nhà nước và nhân dân, tiết kiệm được.
Nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch được hiệu quả. Bên cạnh đó, đã có rất nhiều quan điểm.
Được cư dân mạng đưa ra để bàn luận xung quanh việc thực hiện cách ly tại nhà hay việc phòng chống dịch.
Trong giai đoạn hiện nay.
Tôi thấy cần triển khai vòng đeo tay định vị để giám sát bằng kỹ thuật công nghệ. Chúng ta phải áp dụng.
Công nghệ vào sống chung với Covid để vừa giảm thiểu số người phải trực gác ở chốt, vừa giảm chi phí chống dịch.
Tới đây, chỉ nên cho F nặng có bệnh nền vào bệnh viện, còn lại F không triệu chứng, F1 ở nhà tự chữa.
Và có sự hỗ trợ chăm sóc y tế, điều trị trong trường hợp cần thiết là được. Ít người cách ly thì còn cử người.
Giám sát, hỗ trợ F1 suốt 24 giờ trong ngày được. Nếu nhiều thì lấy đâu ra nguồn lực mà làm vậy? Thiết nghĩ rằng.
Hà Nội và các tỉnh thành khác nên đưa ra nhiều phương án, kịch bản để sẵn sàng đối phó trong mọi tình huống.
Bên cạnh việc chỉ ra một số hạn chế trong việc thực hiện cách ly tại nhà, có ý kiến cư dân mạng cho.
Rằng việc thiếu ý thức trong việc chấp hành các quy định cách ly cũng dẫn tới nguy cơ làm lây lan dịch.
Bệnh. Do đó, trong các quy định cách ly tại nhà cần tăng cường mức xử phạt nếu không chấp hành nghiêm.
Việc cách ly tại nhà. Hơn nữa, chính quyền thành phố Hà Nội cần tính toán tới các phương án chống dịch.
Trong những giai đoạn tiếp theo để tránh bị động trong việc chống dịch. Trước diễn biến phức tạp của
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày vừa qua, đông đảo cư dân mạng mong rằng bản thân mỗi người cần.
Nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống dịch. Bên cạnh đó, cần chấp hành nghiêm các quy định của chính quyền.
Thành phố trong việc cách ly F1 tại nhà để đảm bảo hiệu quả, tránh lây lan dịch bệnh. Hãy loại bỏ tâm.
Lý chủ quan trong bất kỳ tình huống, hoàn cảnh nào, tuân thủ nghiêm 5K trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Bạn nghĩ sao về việc thực hiện cách ly F1 tại nhà? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với.
Chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.